Hội đồng Nhân dân tỉnh Kiên Giang vừa tổ chức khai mạc kỳ họp thứ 18.
kỳ họp cuối cùng của hội đồng nhân dân tỉnh khóa tám nhiệm kỳ hai nghìn mười một hai nghìn mười sáu
Trong nhiệm kỳ qua, Hội đồng Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã quyết định nhiều chủ trương.
Biện pháp quan trọng, đồng bộ, góp phần thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội, an ninh quốc phòng ở địa phương.
Sau khi nghe các báo cáo và tiến hành thảo luận, các đại biểu đã nhất trí thông qua 5 tờ trình và nghị quyết.
Trong đó có nghị quyết thành lập Sở Du lịch tỉnh Kiên Giang trên cơ sở tách chức năng nhiệm vụ cơ cấu.
Tổ chức lĩnh vực du lịch từ Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch Kiên Giang.
Sở Du lịch Kiên Giang sẽ là cơ quan quản lý nhà nước thuộc Ủy ban nhân dân tỉnh Kiên Giang.
Có tư cách pháp nhân, có con dấu, tài khoản theo quy định của pháp luật.